Tại trung tâm. Trung tâm chỉ tổ chức đăng ký tiêm chủng qua mạng. Khách hàng truy cập vào trang thông tin điện tử của Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội qua website và làm theo hướng dẫn.
Trong đợt vaccine mới về này, Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội là nơi nhận được nhiều vaccine nhất với 3.200 liều.
Những trường hợp đăng ký thành công sẽ bắt đầu tiêm vào ngày 30 tháng 12.